Ngày mai ngày 2 tháng 10, hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 sẽ khai mạc.
Và quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương là một trong những nội dung quan trọng.
Được đặt lên bàn nghị sự của kỳ họp.
Nhân dịp này, truyền hình nhân dân có một phóng sự ngắn đề cập về vấn đề này.
Mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đảng, xây dựng các tổ chức cách mạng, xây dựng con người mới và cuộc sống mới. Trong đó, vai trò nêu gương của cán bộ đảng viên và người đứng đầu là rất quan trọng.
Bởi như lời người nói, trước mặt quần chúng không phải ta cứ viết lên trán hai chữ cộng sản.
Mà ta được mọi người yêu mến.
Quân chúng chỉ quý mến những người có tư cách, đạo đức.
Muốn hướng dẫn nhân dân, mình phải làm mực thước cho người ta bắt chước.
Ở đâu cũng vậy thôi, vai trò người đứng đầu là cực kỳ quan trọng.
Từ trong gia đình ra ngoài xã hội.
Nếu người đứng đầu gia đình cũng như xã hội mà gương mẫu.
Thì bao giờ con em trong gia đình cũng như nhân dân ngoài xã hội tin tưởng và làm theo.
Ở đây tôi muốn nói cái sức mạnh cảm hóa của người cầm đầu là quan trọng lắm.
Đừng bao giờ nghĩ rằng dùng quyền lực để bắt mọi người tuân theo là phương án hay nhất.
Việc đầu tiên mà muốn lãnh đạo và muốn quản lý được.
Thì bản thân người cán bộ phải làm gương, nêu gương.
Đấy là cái giải pháp tốt nhất để cho người dân tin.
Mà nếu mà không làm gương nêu gương thì người khác không theo.
Và nếu muốn nêu gương thì điều cần làm trước hết là phải hy sinh, buông bỏ bớt quyền lợi cá nhân.
Không làm được điều đó thì rất khó nêu gương, làm gương cho người khác noi theo.
Bởi suy cho cùng, sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Với những biểu hiện cụ thể như tham quyền, cố vị.
Chạy chức.
Quyền, tham nhũng làm mất đi hình ảnh mẫu mực của người cán bộ, đảng viên.
Làm sứt mẻ niềm tin của nhân dân đều bắt nguồn từ chủ nghĩa cá nhân.
Cho nên muốn khắc phục những cái căn bệnh, những cái suy thoái hiện nay trong Đảng đấy.
Thì phải bắt đầu từ cái gốc là chống chủ nghĩa cá nhân.
Và mọi cán bộ đảng viên đều phải tự tu dưỡng rèn luyện.
Để tránh xa chủ nghĩa cá nhân, để không rơi vào.
Tham nhũng rồi lãng phí rồi lợi ích nhóm rồi.
Vi phạm quyền lực, sử dụng quyền lực để mưu lợi ích riêng.
Hiện nay, toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta đang tích cực học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chính là học và làm theo gương sáng của một người đứng đầu vĩ đại.
Người là một tấm gương về phong cách nêu gương về đạo đức.
Một hình ảnh mẫu mực về người lãnh đạo.
Và người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Tấm gương đạo đức của người luôn có sức lôi cuốn.
Cảm hóa mãnh liệt và tạo nên sức mạnh to lớn.
Noi gương Hồ Chí Minh, một con người ở đây là với vị trí lãnh đạo cao nhất.
Nhưng thể hiện cái tấm gương của người cán bộ lãnh đạo cách mạng.
Cán bộ của chúng ta những cái thời kỳ trong cái thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước của chúng ta.
Là trở thành những cán bộ rất là gương mẫu.
Lúc đó là cán bộ nói là dân tin.
Bởi vì đảng viên đi trước, làng nước theo sau.
Cho nên là niềm tin của nhân dân đặt hoàn toàn vào cán bộ.
Cán bộ nói đi đôi với làm.
Và chính vì thế đó là một cái động lực, là cái sức mạnh.
Để tạo ra cái nguồn lực chiến thắng trong hai cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp xâm lược và chống đế quốc Mỹ.
Như vậy, có thể thấy sự nêu gương.
Nhất là của người đứng đầu.
Có sức thuyết phục rất to lớn.
Lãnh đạo bằng việc nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Qua kiểm nghiệm thực tiễn cho thấy là một phương pháp đúng đắn.
Hiệu quả, rất cần được tiếp tục phát huy trong tình hình mới.